Theo báo cáo công khai dự toán ngân sách nhà nước năm 2021, Chính phủ trình Quốc hội, dự toán thu ngân sách nhà nước năm 2021 tăng 1,5% so với ước thực hiện năm hai nghìn.
2020. Theo dự kiến dự toán ngân sách nhà nước năm 2021, Bộ Tài chính đánh giá kinh tế thế giới trong năm 2021 tiếp tục chịu tác động nghiêm trọng của đại dịch COVID-19.
Làm suy giảm dòng vốn đầu tư, thương mại, nguồn nhân lực, các kết nối cung ứng và ảnh hưởng lớn đến tâm lý của người tiêu dùng.
Sự phục hồi tăng trưởng phụ thuộc rất lớn vào quá trình kiểm soát đại dịch.
Trên cơ sở đánh giá khả năng thực hiện các nhiệm vụ kinh tế xã hội năm 2020, dự kiến tình hình kinh tế thế giới và trong nước năm 2020.
Dự toán ngân sách nhà nước năm 2021 được xây dựng trên cơ sở dự kiến tăng trưởng kinh tế 6% so với năm 2020.
Tốc độ tăng chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân khoảng 4%.
Tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu khoảng 5%.